Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật chiều ngày 15 tháng 2 của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, vào rạng sáng nay đã xảy ra một vụ án mạng nghiêm trọng tại tỉnh Bình Phước khiến một người tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước đang phối hợp với các đơn vị liên quan tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra làm rõ vụ án mạng này.
Nghi phạm được xác định là Lê Tấn Mã Hồng Phong, sinh năm 2000, thường trú tại huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Cơ quan điều tra xác định trước khi gây án, Phong đã nhậu, sau đó đi hát và đánh pizza cùng với một số người bạn. Đến khoảng 0 giờ 15 phút sáng nay thì ra về.
Trên đường về, nhóm của Phong gặp ánh đèn xe đang dừng bên vệ đường chiếu ngược chiều vào mặt nên đã gây sự với những người này.
Sau đó Phong dùng dao nhọn mang theo đâm một người bị thương.
Sau khi gây án, Phong cùng mọi người đưa nạn nhân đi cấp cứu nhưng nạn nhân đã tử vong.
Biết không thể thoát tội, Phong đã đầu thú tại công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Sau 20 ngày lẩn trốn, sáng nay tại thôn Khau Chủ, xã Thanh Vận, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Đối tượng Nguyễn Đình Ong sinh năm 1975, trú tại địa chỉ nói trên, là nghi phạm giết vợ vào ngày mùng 3 Tết đã ra đầu thú.
Đối tượng đã được khống chế và đưa về phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Kạn.
Sau nhiều ngày lực lượng công an truy tìm, vận động, thuyết phục.
Đồng thời sử dụng các biện pháp nghiệp vụ, sử dụng loa phóng thanh kêu gọi, chốt chặn tại các địa điểm, khép chặt vòng vây.
Đối tượng không có đường tháo lui nên đã ra đầu thú.
Bóng chơi một tí xong là về, quay về thì đến nhà thì vợ lại chửi là mấy câu nữa lại.
Lấy xách nước thế này lên đồi, lúc nào khát thì uống, lúc nào khát lại xuống uống.
Trước đó vào ngày 27 tháng 1 năm 2020, tức mùng 3 Tết, bà Hà Thị Duyên, 44 tuổi, vợ của Ong.
Được người nhà phát hiện trong tư thế nằm ngủ, đắp chăn kín từ đầu đến chân.
Trên người có nhiều vết thương, trong nhà có nhiều vết máu.
Bà Duyên được đưa đi cấp cứu nhưng được xác định đã tử vong.
Kết quả khám nghiệm ban đầu cho thấy bà Duyên bị vỡ hộp sọ, đa chấn thương dẫn đến tử vong.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng trước pháp luật.
Vào 0 giờ sáng nay, 150 cán bộ chiến sĩ thuộc nhiều đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã bất ngờ đột kích kiểm tra quán bar Rain ở số 4 đường Lê Hồng Phong, phường 4 thành phố Đà Lạt.
Phát hiện 92 đối tượng đang sử dụng ma túy.
Tại hiện trường, khi thấy đoàn kiểm tra, nhiều đối tượng đã vứt bỏ ma túy vương vãi trên sàn nhà.
Cơ quan công an bắt quả tang 5 đối tượng đang có hành vi tàng trữ chất ma túy.
Đồng thời lập biên bản hàng chục trường hợp về việc tổ chức sử dụng ma túy trái phép.
Tất cả hơn 310 người, bao gồm khách và nhân viên đều được đưa về trụ sở công an tỉnh Lâm Đồng để tiếp tục làm việc.
Qua kiểm tra nhanh, xác định 92 người dương tính với ma túy, trong đó có 5 nhân viên phục vụ quán.
Bên cạnh đó, đoàn kiểm tra cũng tạm giữ 140 chai rượu do nước ngoài sản xuất.
Chưa xuất trình được hóa đơn chứng từ cùng một số công cụ hỗ trợ trái phép khác.
Tiếp theo bản tin là cụm tin vắn đáng chú ý.
Công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Vũ Đức Thọ và Trần Đức Trọng về hành vi cướp giật tài sản.
Khoảng 13 h ngày 1 tháng 2.
Vũ Đức Thọ điều khiển xe mô tô chở Trọng từ huyện Hạ Hòa về hướng huyện Lâm Thao.
Trên đường đi, Thọ đưa cho Trọng một con dao bầu và dặn nếu gặp người nào là phụ nữ đi đường.
Có mang theo túi sách thì điều khiển xe áp sát để Trọng dùng dao cắt đứt quai túi sách rồi cướp.
Với thủ đoạn trên, hai đối tượng đã gây ra hai vụ cướp giật tài sản.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hà Nam vừa bắt khẩn cấp đối tượng Trịnh Văn Thành.
Khi đang mang chiếc xe máy trộm cắp đi lẩn trốn.
Thành khai nhận từ ngày 8 tháng 2 đến ngày 13 tháng 2 năm 2020, cùng với Nguyễn Văn Long đi từ Hà Nội xuống Hà Nam.
Dùng vam phá khóa, thực hiện chót lọt 4 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn thị xã Duy Tiên và huyện Kim Bảng của tỉnh Hà Nam.
Số xe máy trộm cắp được, bọn chúng mang đi bán cho một đối tượng không rõ lai lịch tại khu vực Ứng Hòa.
Thành phố Hà Nội lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Đáng chú ý, hai đối tượng này đều là đối tượng nghiện ma túy.
Có nhiều tiền án tiền sự về tội trộm cắp tài sản và mới ra tù vào cuối năm 2015.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lã Viết Hào.
sinh năm một nghìn chín trăm mười sáu
1989, hộ khẩu thường trú tại xã Dũng Tiến, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Về tội cố ý gây thương tích.
Đối tượng này cao 1m74 và có nốt ruồi trên trước mép trái.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích và phải nhận quyết định truy nã.
Của cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 tp hcm.
Là đối tượng Nguyễn Quốc Hùng, sinh năm 1957.
Hộ khẩu thường trú tại phường Nguyễn Thái Bình, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Và đối tượng Lê Trí Phong, sinh năm 1997.
Hộ khẩu thường trú tại thị trấn Châu Thành, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Tân.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng về tội cố ý gây thương tích.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hãy bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.